sau đó tìm các nhà dân sơ hở và đột nhập trộm cắp tài sản

Cắp tài sản. Khi vô trong nhà thì không thấy ai, mà lại thấy cái ví của chị để trong mũ bảo hiểm trên bàn ấy. Là lúc đấy em mới nảy sinh ý định trộm cái ví đấy. Cái vụ việc xảy ra ban ngày, gia đình thì cũng không có phát hiện được cái thông tin gì.
Điều kiện là nơi đó là rất vắng vẻ.
Đối tượng này là đã từng có 4 tiền sự về tội trộm cắp tài sản, cho nên là có kinh nghiệm đối phó với lực lượng công an.
Xong bằng mọi biện pháp nghiệp vụ, cuối cùng là chúng tôi cũng đã đấu tranh.
Đối tượng cũng đã cúi đầu nhận tội và chúng tôi đã tiến hành làm thủ tục khởi tố vụ án, khởi tố bị can theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài vụ trộm nói trên, Nguyễn Thị Thanh Tịnh khai nhận còn thực hiện một số vụ trộm khác trên địa bàn các huyện lân cận.
Với tinh thần chủ động, mưu trí, chỉ hơn 24 giờ đồng hồ, Công an thị xã An Nhơn đã thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho người bị hại.
Qua vụ việc trên, người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức của mình trong việc bảo vệ tài sản.
Đồng thời thường xuyên theo dõi, cập nhật các phương thức thủ đoạn phạm tội mới để có biện pháp phòng ngừa hiệu quả.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ đối tượng Trần Thanh Vũ, chú huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam để điều tra làm rõ hành vi cướp tài sản.
Trước đó do không có tiền tiêu xài, Vũ đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lợi dụng lúc đêm tối cùng địa điểm vắng vẻ, Vũ xin đi nhờ xe của anh Nguyễn Thanh Tùng rồi ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Vũ dùng một con dao chuẩn bị từ trước đâm vào vùng vai của anh Tùng khiến nạn nhân bỏ chạy.
Sau đó Vũ tiếp tục đuổi theo, dùng dao đe dọa lấy một ví da, trong ví có 100.000 đồng, giấy tờ cá nhân và cướp chiếc xe máy của anh.
Ngày hôm sau, Vũ mang xe đi cầm tại một tiệm cầm đồ được 8 triệu đồng, số tiền này Vũ tiêu xài cá nhân hết.
Được biết, nạn nhân bị câm điếc gây khó khăn cho quá trình điều tra.
Hiện vụ việc được bàn giao cho công an huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam để điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Trước những thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi liều lĩnh của các loại tội phạm, bằng sự quyết tâm chỉ trong một thời gian ngắn.
Hàng loạt các vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng được lực lượng công an điều tra, khám phá.
Qua đó đem lại sự bình yên và niềm tin yêu rất lớn cho quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Gia đình chị Hồ Thị Phương Linh, ngụ ấp Thạnh An, xã Long Điền, huyện Đông Hải, vừa là nạn nhân của một vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn hết sức táo tợn trên địa bàn.
Trước khi đi ngủ, gia đình chị đã khóa cửa cẩn thận. Nhưng đến sáng sớm hôm sau, chị bàng hoàng khi thấy nhà của mình đã bị các đối tượng trộm đột nhập.
Qua kiểm tra, toàn bộ số tiền mặt hơn 30 triệu đồng và khoảng 10 triệu đồng tiền thẻ cào điện thoại được chị cất trong tủ kính đã bị mất.
Tài sản trộm vô nhà, rồi xong mới chạy lên em thấy camera bị bẻ, rồi mới vô coi tủ tiền, thì mới biết mất, rồi báo cho công an. Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã nhanh chóng bố trí lực lượng, cử trinh sát xuống ngay hiện trường, rà soát các đối tượng có biểu hiện nghi vấn trên địa bàn. Qua đó mời hai đối tượng Lâm Trường An, sinh năm 1998, trú huyện Đông Hải, và Nguyễn Thanh Duy, sinh năm 2000, trú thị xã Giá Rai, về trụ sở công an làm việc. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để có tiền chơi game và tiêu xài cá nhân, bọn chúng đã leo lên mái nhà của chị Linh, sau đó dùng kìm để tháo tôn và đột nhập vào trong nhà của chị Linh để trộm cắp tài sản. Còn đối với bà Phạm Thị Ngọc Em, ngụ ấp 5.

sau đó dùng kìm để tháo tôn và đồn nhập vào trong nhà của chị linh để trộm cắp tài sản
còn đối với bà phạm thị ngọc em ngũ ốc năm thị trấn gánh hào huyện đông hải

trước cửa nhà và xem điện thoại thì bất ngờ bị một thanh niên lại gần cướp dựt điện thoại và lên xe tẩu thoát cùng đồng bọn
sự việc diễn ra rất nhanh chóng bà còn chưa kịp nhìn rõ mặt đối tượng thì bọn chúng đã cao chạy xa bay
Lương Nguyễn Ngọc Vũ đã đâm liên hoàn vào một xe máy điện, một xe đạp điện. Hậu quả là xe ô tô cùng với ba phương.